Một số tin tức về an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Công an tỉnh Sơn La vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép 3 bánh heroin và 1.200 viên hồng phiến đi tiêu thụ tại km 150.
Thuộc địa phận xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đối tượng vận chuyển là Hoắc Công Huỳnh, chú tại xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi đang vận chuyển xe trên xe mô tô mang biển kiểm soát 30 x 3.
Tăng vật thu giữ là ba bánh heroin có tổng trọng lượng là gần 1 kg và gần 1.200 viên hồng phiến.
Hai điện thoại di động, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Huỳnh khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ khu vực Hang Kia.
Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, đang trên đường vận chuyển về thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đào Văn Liêm.
Chú thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh về hành vi giết người.
Sau khi ăn nhậu về, Đào Văn Liêm dùng xe máy chở bạn là Nguyễn Tấn Quang về nhà.
Trên đường đi đến khu vực chợ trung tâm thị trấn Hai Riêng, Liêm đã dừng lại hái hai trái quất cảnh đang bày bán bên đường.
Thế vậy anh Đặng Anh Huy chú xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa là người bán quất chạy ra đuổi đánh Liêm và Quang.
Liêm lên xe máy chạy đi mua một con dao Thái Lan, sau đó quay lại và đâm Huy hai nhát dẫn đến.
Tử vong. Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt giữ và xét xử đối tượng cố ý gây thương tích tại Long An và tỉnh Gia Lai.
Do mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm thanh niên trú tại tỉnh Long An đã dẫn đến ẩu đả gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hậu quả, Nguyễn Văn Thoại bị thương với tỷ lệ 13%, Lê Minh Hân bị 5 vết thương do bị đâm vào chân trái.
Nguyễn Văn Nghĩa bị một vết thương ở vùng lưng.
Nhóm đối tượng gây ra vụ việc trên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại Pleiku, tỉnh Gia Lai, cũng với hành vi cố ý gây thương tích, bị cáo Phan Ngọc Sĩ đã phải nhận mức án 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng, chiều ngày 10 tháng 5 năm 2016, Phan Ngọc Sĩ đã có hành vi dùng chiếc ly thủy tinh đánh vào đầu gây thương tích cho anh Dương Tuấn Vũ.
Tiếp đó vào khoảng 21 giờ cùng ngày, Phan Ngọc Sĩ tiếp tục dùng chiếc xẻng để đánh các anh Bùi Quang Hiền và Bùi Quang Đáng, gây tổn hại sức khỏe cho hai nạn nhân.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Trần Minh Hiển trú tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết vừa bị công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận bắt khẩn cấp.
Tối ngày 4 tháng 2, Hiển trộm cắp xe mô tô Exciter của anh Ngô Đức Tín đem về nhà thay biển số giả rồi cất giấu.
Tại cơ quan công an, Hiển còn khai nhận đã trực tiếp trộm một chiếc xe mô tô hiệu Lít tại địa bàn phường Xuân An, thành phố Phan Thiết vào ngày 7 tháng 12 năm 2000.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiển, công an thành phố Phan Thiết đã thu hồi được hai chiếc xe trên.
Ngoài ra còn thu giữ thêm hai khẩu súng điện, một roi điện, một cây kiếm tự tạo, hai bịch ma túy đá, nhiều giấy tờ giả và nhiều tài sản có liên quan.
Cho nên trong những dịp đầu xuân, số lượng người đến để dâng hương lễ chùa tại những quận này thì vào diện đông nhất.
Và đặc biệt là nhân những dịp đầu xuân năm mới.
Vâng ạ, bởi vậy mà trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông hết sức nặng nề đối với chính quyền địa phương nơi đây.
Trong đó phải kể đến đó chính là công an quận Tây Hồ.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ và dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu, người.
Người dân đến với các đình chùa trên địa bàn quận Tây Hồ đã được hưởng một không khí vui tươi và an lành.
Những cái lúc như thế này có khi là có điện thoại mình cũng không muốn nghe.
Tại mình nghe thì mình sợ là có trường hợp nó xảy ra không hay.
Thế nhưng mà đặc biệt như ngày hôm nay thì cô cảm thấy là rất là yên ổn.
Vào đến đây thì thấy trật tự rất là các cái ban, các cái nơi đi lễ thì rất là trật tự.
Kể cả các cái nhân viên ở đây cũng chỉ dẫn tận tình, với lại người đi lễ là cũng có ý thức hơn rất nhiều.
Đó là những cảm nhận của khách thập phương khi đến với các đình đền chùa.
Trên địa bàn quận Tây Hồ.
Tuy nhiên, để có được không khí vui tươi an lành đó.
Ngay từ trước Tết Nguyên đán, Công an quận Tây Hồ, mà đặc biệt là lực lượng hình sự, trật tự đô thị.
Đã đề ra nhiều giải pháp cắm chốt tại các địa điểm khác nhau.
Nhằm phòng ngừa ngăn chặn tội phạm trộm cắp, móc túi, đảm bảo tình hình giao thông giúp người dân đi lại thuận tiện.
Chúng tôi đã triển khai các lực lượng trinh sát của quận xuống tăng cường công an các phường.
Để triển khai đồng bộ các biện pháp.
Và lực lượng trinh sát hóa trang mật phục để phòng ngừa và bắt quả tang các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để mà xử lý nghiêm minh và sau đó công khai kết quả xử lý đấy tại các cái điểm cơ sở đấy.
Để cảnh báo cho quần chúng nhân dân biết, để nâng cao ý thức tự phòng ngừa và cũng là để răn đe phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh đó, vấn đề an ninh tôn giáo cũng được công an quận hết sức quan tâm chú trọng.
Những buổi gặp mặt với ban quản lý, người trụ trì các đình đền chùa như thế này.
Đã giúp việc trao đổi, cung cấp thông tin được thường xuyên và liên tục.
Qua đó phát hiện kịp thời các vấn đề phức tạp mới nảy sinh. Thứ nhất là đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh tôn giáo, đặc biệt là vấn đề lễ hội đầu năm trong các đình.
cảnh báo cho quân chúng dân biết để nâng cao tức tự phòng ngừa và cũng để gian đe phòng ngừa tội phạm

cảnh báo cho quân chúng dân biết để nâng cao tức tự phòng ngừa và cũng để gian đe phòng ngừa tội phạm
Ấn tượng với người đối diện. Tuy nhiên, nếu lạm dụng kính áp tròng thì người dùng có thể gặp phải những bệnh.
Về mắt, thậm chí là mù lòa. Theo Bệnh viện Mắt Trung ương, Bộ Y tế, hiện nay kính áp tròng được bán.
Rất nhiều trên thị trường, người dùng mua được dễ dàng nhưng chất lượng và nguồn gốc của các loại.
Kính này thường không rõ ràng, dễ gây hại cho mắt, đặc biệt là ký sinh trùng Acanthamoeba là kẻ thù.
Tiềm ẩn đối với những người sử dụng kính áp tròng. Việc đeo kính áp tròng thường xuyên sẽ làm mắt.
Thiếu oxy dẫn đến khô mắt, đau mắt, nghiêm trọng hơn sẽ gây loét giác mạc, thậm chí là mù lòa.
Bệnh viện Mắt Trung ương khuyến cáo để hạn chế tác hại từ việc đeo kính áp tròng, người dân cần.
Chọn kính có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, đặc biệt người dân không được để kính áp tròng tiếp xúc.
Với nước bọt hay để vào miệng vì vi khuẩn trong nước bọt sẽ thâm nhập vào mắt. Không đeo kính áp.
Tròng khi trời mưa, đi bơi, lặn, đi ngủ. Không nên đeo kính áp tròng cả ngày khi mắt bị viêm.
Nhiễm, người dân tuyệt đối không tiếp tục sử dụng kính áp tròng.
Vâng chị Hạnh ạ, sáng ngày hôm nay khi tôi ra khỏi nhà thì tôi cảm thấy không khí bắt đầu trở lạnh đột ngột rồi ạ. Và tôi nhờ được biết rằng là theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh thì từ ngày hôm nay mùng 9 tháng 2, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét, nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 13 đến 16 độ và Trung du và vùng núi thì phổ biến từ 9 đến 12 độ, vùng núi cao thì chỉ từ 5 đến 8 độ C, một số nơi thì có thể là dưới 5 độ C ạ. Và để chủ động với tình hình rét đậm rét hại và gió mạnh trên biển, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng
Chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và.
Tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ và các cơ quan liên quan chỉ đạo thực hiện.
Triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Đối với các tỉnh Bắc Bộ, thường xuyên cập nhật diễn biến gió mùa đông bắc.
Rét đậm, rét hại, thông tin kịp thời trên các phương tiện để mọi người dân.
Nhất là vùng cao, vùng sâu và vùng xa biết chủ động phòng tránh.
Chủ động cho học sinh nghỉ học khi nhiệt độ xuống dưới 10 độ C.
Tổ chức kiểm tra, hướng dẫn các hộ chăn nuôi củng cố chuồng trại.
Che chắn giữ khô nền, ấm chuồng và đảm bảo vệ sinh chuồng nuôi.
Tuyên truyền vận động người dân không cho châu bò làm việc, chăn thả tự do.
Đưa về nơi nuôi nhốt có kiểm soát khi nhiệt độ ngoài trời dưới 12 độ C.
Chủ động giữ chữ thức ăn tinh và thức ăn khô đảm bảo phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Chỉ đạo việc hướng dẫn chi tiết lịch thời vụ gieo cấy, tuyên truyền phổ biến cho người dân.
Tuyệt đối không cấy gieo thẳng khi nhiệt độ dưới 15 độ C.
Kiểm tra hướng dẫn kỹ thuật việc chăm sóc đối với diện tích lúa đã cấy.
Và diện tích gieo thang để đảm bảo sinh trưởng và phát triển.
Đôn đốc việc thu hoạch các loại hoa màu để hạn chế thiệt hại.
Đối với các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến gió mạnh, sóng lớn trên biển, thông báo cho chủ và thuyền trưởng.
Các phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để ứng cứu khi có yêu cầu.
Các cơ quan thông tấn báo chí của trung ương và địa phương tăng thời lượng phát các bản tin dự báo thời tiết.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến kiến thức về phòng tránh rét cho cây trồng, vật nuôi để nông dân biết và áp dụng.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn để kịp thời chỉ đạo.
Trái ngược với bà con nông dân các tỉnh miền Bắc đang rất lo lắng vì những diện tích lúa mới cấy.
Khi gặp nhiệt độ xuống thấp như hiện nay thì khiến cây lúa sẽ bị kẹt rễ và có thể dẫn đến bị chết.
Thì từ sau Tết Nguyên đán đến nay thì tại tỉnh Quảng Ngãi nạn chuột cắn phá xuất hiện ngày càng nhiều.
Trên diện tích lúa đông xuân ở các địa phương trên địa bàn cũng đang khiến bà con nông dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Và nạn chuột cắn phá hoa màu thì bà con đang tích cực sử dụng nhiều biện pháp diệt chuột và bảo vệ vụ lúa.
Mấy ngày nay, bà Hồ Thị Hạnh ở xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi tìm đủ mọi cách để diệt chuột cắn phá lúa.
Tuy nhiên, diện tích lúa này cũng không tránh khỏi.
Nguy cơ mất mùa.
Nhiều cánh đồng lúa của nông dân Quảng Ngãi đang bị chuột cắn phá nghiêm trọng.
Để diệt chuột, nông dân Quảng Ngãi sử dụng rất nhiều biện pháp diệt chuột để bảo vệ lúa.
Hiện tại, nhiều diện tích lúa trà đầu đang vào giai đoạn đẻ nhánh, làm đồng.
Đây cũng chính là thời điểm chuột thường hay gây hại nặng nhất.
Tỉnh Quảng Ngãi đang chỉ đạo các địa phương triển khai ngay các biện pháp diệt chuột.
Nhằm hạn chế thiệt hại do chuột cắn phá trong vụ lúa đông xuân.
Chỉ đạo các ủy ban nhân các xã thị trấn là bàn các biện pháp cụ thể để mà tiến hành chăm sóc tỉa dặm lúa sau khi bị ngập úng.
Và tiến hành ra quân diệt chuột.
Các biện pháp tổng hợp như là dùng bẫy sinh học, bẫy và biện pháp là che chắn để hạn chế chuột gây hại trên đồng ruộng.
Nông dân Quảng Ngãi đang duy trì các biện pháp diệt chuột, hạn chế chuột cắn phá với hy vọng.
Giảm thiểu thiệt hại trong vụ lúa đông xuân 2016-2017 do chuột gây hại.
Chương trình tiếp tục với phần tin quốc tế.
Có đến 15.000 người mất nhà cửa và một số người bị thương sau khi một vụ cháy.
Lớn đã xảy ra tại khu nhà ổ chuột đông dân ở thủ đô Manila của Philippines.
Thiêu dụi hàng nghìn ngôi nhà và buộc nhiều cư dân phải sơ tán.
Hỏa hoạn bùng phát tại khu nhà ổ chuột vào tối ngày bảy tháng 2 và kéo dài trong khoảng 10 giờ đồng hồ.
Hàng trăm lính cứu hỏa từ khắp thủ đô Manila đã đến hiện trường và phun nước lên những mái tôn ọp ẹp nhằm khống chế ngọn lửa.
Một quan chức điều tra nguyên nhân vụ cháy vào ngày hôm qua cho biết đã có 4 người bị thương và khoảng 3.200 ngôi nhà bị thiêu rụi.
Ngọn lửa lan nhanh.
Do những ngôi nhà ở đây đều được làm bằng các vật liệu nhẹ dễ bắt lửa.
Các trung tâm sơ tán tạm thời đã được dựng lên gần nơi hỏa hoạn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thời tiết thay đổi thất thường, nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch như đêm qua rạng sáng ngày hôm nay.
Thì đang khiến cho bệnh thủy đậu dễ phát triển.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, thông thường thì chỉ trẻ em mắc thủy đậu.
Nhưng gần đây đã xuất hiện nhiều người lớn cũng mắc bệnh này.
Theo đại diện khoa khám bệnh nhiệt đới của bệnh viện E.
Trong một tháng qua, khoa đã tiếp nhận và điều trị hơn 20 ca bệnh thủy đậu.
Nhưng may mắn không có trường hợp bị biến chứng nguy hiểm và tử vong.
Con số này là 50 người ở Bệnh viện Nhi Trung ương và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Những người nhập viện đều bệnh nặng và hầu hết là người lớn.
Theo các bác sĩ, thủy đậu lây truyền từ người sang người qua đường hô hấp do tiếp xúc trực tiếp.
Dịch tiết ra từ người bệnh có thể lây gián tiếp cho người khác qua các đồ vật.
Khi khởi phát bệnh, người bệnh có biểu hiện mệt mỏi, nhức đầu, sốt nhẹ, chảy nước mũi, đau họng.
Và trên da xuất hiện các nốt ban đỏ bắt đầu ở vùng đầu, mắt.
Sau đó rồi lan ra toàn thân trong vòng 12 đến 24 giờ.
Ngoài ra còn nhiều dấu hiệu khác cũng được phân tích kỹ trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Sau khi các cơ quan báo chí, trong đó có truyền hình Công an Nhân dân phản ánh về tình trạng xuồng máy chui.
Thiếu áo phao và cò lộng hành trên suối Yến ở lễ hội Chùa Hương.
Chi cục Đường thủy nội địa phía Bắc và lực lượng thanh tra đường thủy đã ngay lập tức vào cuộc kiểm tra tình hình.
Trước sự vào cuộc của đoàn liên ngành, các xuồng máy chở khách hoặc đò trèo tay.
Rời bến mà không có phao cứu sinh đều bị thu giữ và bị đưa lên bờ.
Theo Ban Quản lý Di tích và Thắng cảnh Hương Sơn.
Việc quản lý phương tiện, người lái và hoạt động vận chuyển du khách bằng đò.
Được giao cho Ủy ban nhân dân xã Hương Sơn chịu trách nhiệm.
Tuy nhiên, hoạt động vận chuyển lại được xã Hương Sơn thực hiện theo kiểu toàn dân tham gia.
Nên ai cũng có thể tự mời chào chở khách.
Cũng từ nguyên nhân này đã khiến cho trên suối Yến có nhiều đò tự chế.
Không có căn cứ gì để xác định được số lượng người cho phép trên mỗi phương tiện.
Để xử lý vi phạm về quá tải.
Cũng trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay có bài viết về.
Kinh tế rất đáng chú ý, trái với báo cáo tác động của Bộ Tài chính cho rằng.
Việc nâng trần khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu lên gấp đôi.
So với hiện nay, không có tác động tiêu cực. Văn bản góp ý của Bộ Tư pháp.
Bộ Ngoại giao, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đều cho rằng.
Cần có đánh giá kỹ lưỡng hơn bởi nó sẽ gây ảnh hưởng lớn đến doanh nghiệp.
Vốn hiện đã nặng gánh thuế phí.
Bộ Tài chính cho rằng tác động tích cực của đề xuất này là tạo dư địa.
Để điều chỉnh mức thuế tuyệt đối và góp phần đảm bảo ổn định giá đối với.
Mặt hàng này trong khi không có tác động tiêu cực. Tuy nhiên, ngược lại với.
Quan điểm của Bộ Tài chính, các bộ cơ quan nói trên cho rằng chính sách này sẽ làm.
Nặng thêm gánh thuế phí của doanh nghiệp, tác động tiêu cực đối với toàn bộ.
Nền kinh tế và lợi bất cập hại đối với ngân sách trong dài hạn.
Ngoài những phản biện về vấn đề tác động kinh tế của chính sách, VCCI cũng cho rằng.
Việc Bộ Tài chính mở rộng khung thuế suất để phù hợp với chính sách phát triển.
Kinh tế xã hội theo hướng từng thời kỳ là chưa thực sự hợp lý.
Bởi về bản chất, thuế bảo vệ môi trường nhằm định hướng và hành vi và được xác định.
Dựa trên mức độ gây ô nhiễm của việc sử dụng sản phẩm. Do đó, thuế suất cũng chỉ dựa.
Trên mức độ gây ô nhiễm và khả năng thay thế của sản phẩm để xác định.
Thuế bảo vệ môi trường không liên quan đến các chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Và không nên được điều chỉnh dựa theo chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Hà Nội đang là địa phương đi đầu cả nước.
Về chăn nuôi bò thịt 3B. Tuy nhiên, để thịt bò cao sản này chiếm lĩnh được thị trường.
Thủ đô thì doanh nghiệp và người dân chăn nuôi phải thực hiện sản xuất theo chuỗi giá trị.
Gắn với xây dựng thương hiệu sản phẩm.
Những năm qua, Hà Nội đã hợp tác liên kết với nhiều địa phương để chuyển giao.
Lai tạo đàn bò ba b như Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Thanh Hóa, Hải Dương.
Thông qua đó hình thành các vùng chuyên canh bò thịt tại Hà Nội cũng như các tỉnh.
Cung cấp nguồn thịt bò chất lượng cao, chăn nuôi đúng quy trình cho người tiêu dùng thủ đô.
Từ đó hình thành các chuỗi giá trị giúp cho sản phẩm này ngày càng có được sự tin yêu của người tiêu dùng.
Để được như vậy, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Cần triển khai những mô hình hiệu quả, xây dựng chuỗi giá trị có sự tham gia của tất cả các bộ phận.
Có như vậy thì thịt bò Ba Bê mới có thể phát triển sâu rộng.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.